Thưa quý vị, thời gian vừa qua tại tỉnh Bến Tre nổi lên tình trạng nhiều người không vay tiền.
Nhưng vẫn bị đòi nợ kiểu khủng bố. Bị hại và bạn bè người thân liên tục bị các đối tượng xấu.
Điện thoại, nhắn tin quấy phá và đe dọa.
Một số người còn bị cắt ghép ảnh đưa lên mạng xã hội với các nội dung vu khống, phản cảm.
Gây ảnh hưởng đến cuộc sống, uy tín và danh dự của bản thân cũng như là gia đình.
Sau đây là những ghi nhận của phóng viên.
Nhiều tháng nay, cuộc sống và công việc của người phụ nữ này hoàn toàn bị xáo trộn.
Bởi khoản nợ từ trên trời rơi xuống.
Số tiền không lớn nhưng cách đòi nợ kiểu khủng bố của những kẻ cho vay làm chị điêu đứng.
Mỗi ngày, chị và gia đình nhận được hàng chục cuộc điện thoại chửi bới, hăm dọa.
Yêu cầu phải trả số tiền mà chị không hề vay.
Để gia tăng áp lực, bọn chúng còn cắt ghép hình ảnh của chị gửi đến cơ quan, bạn bè.
Và tung lên mạng xã hội kèm theo những lời lẽ lăng mạ vu khống.
Những hành động khủng bố liên hoàn này đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín.
Danh dự của bản thân, gia đình và cơ quan nơi chị đang công tác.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
Nhưng mà điện em rồi điện người thân rất là nhiều phiền phức.
Rồi cắt ghép hình ảnh bôi nhọ danh dự này nọ các kiểu.
Kiểu giống như là nó cứ tung hình để nó ép mình phải trả tiền.
Người đàn ông này ở xã Phú Nhuận, thành phố Bến Tre.
Rơi vào hoàn cảnh tương tự như người phụ nữ trên.
Hơn một tháng nay, anh thường xuyên bị khủng bố bởi những kẻ đòi nợ.
Bọn chúng cũng liên tục gọi điện thoại, nhắn tin cho anh, gia đình, bạn bè.
Đồng nghiệp để đe dọa và tung nhiều thông tin bịa đặt lên mạng xã hội.
Nhằm gây áp lực buộc anh phải trả nợ.
Cá nhân anh khẳng định bản thân không hề vay khoản nợ này.
Hành động vu khống của những kẻ đòi nợ đã ảnh hưởng rất lớn đến uy tín, danh dự của anh.
Sự việc đã được nạn nhân trình báo với cơ quan công an.
Với mong muốn tìm ra thủ phạm, minh oan cho bản thân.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
Theo đánh giá của cơ quan chức năng, những nạn nhân không vay tiền mà vẫn bị đòi nợ.
Có thể rơi vào một trong hai trường hợp.
Thứ nhất là đã cung cấp thông tin cá nhân để vay tiền qua app hay mua hàng trả góp.
Từ đó đối tượng xấu có thể truy xuất vào danh bạ điện thoại và tài khoản mạng xã hội.
Để thực hiện các hành vi khủng bố tinh thần, gây sức ép buộc nạn nhân phải trả nợ.
Cho dù những khoản vay trước đây đã thanh toán đầy đủ.
Trường hợp thứ hai là nạn nhân mất giấy chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân.
Bị đối tượng xấu.
Nhặt được hoặc các đối tượng thu thập những giấy tờ này của một số người thiếu cảnh giác.
Đăng trên mạng xã hội và sử dụng để vay tiền qua app mà bản thân bị hại không hề hay biết.
Hiện tại có rất nhiều ứng dụng cho vay tiền online, chỉ cần chụp hai mặt căn cước công dân.
Hay chứng minh nhân dân là có thể thực hiện hợp đồng vay tiền.
Vì vậy, các đối tượng xấu thường tìm cách lấy thông tin cá nhân của người khác để vay tiền qua app.
Và số tiền này tự dưng sẽ trở thành nợ của người đã bị lấy thông tin cá nhân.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
Yêu cầu bên cho vay cung cấp hợp đồng chứng minh là mình có vay tiền.
Lưu lại các tin nhắn có nội dung đe dọa đòi nợ.
Quay phim ghi âm cuộc gọi đòi nợ.
Chụp lại giao diện màn hình, sau đó đăng tải lên trang thông tin cá nhân của mình.
Và thông báo cho bạn bè và mọi người biết nội dung trên là vu khống và bịa đặt.
Chặn các cuộc gọi và tin nhắn từ các số làm phiền không có trong danh bạ của mình.
Lưu lại các tài liệu chứng cứ trên và làm đơn trình báo đến cơ quan công an để được hướng dẫn xử lý.
Theo Bộ luật hình sự sửa đổi năm 2017, hành vi đe dọa khủng bố tinh thần.
Vu khống người khác bị ép buộc trả một khoản nợ khống có thể cấu thành tội cưỡng đoạt tài sản.
với không hình phạt đến hai mươi năm tù nội dung cá nhân có thể được xử lý
Trường hợp nhằm mục đích xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm, danh dự của người khác.
Thì có thể cấu thành tội làm nhục người khác, có khung hình phạt đến 5 năm tù.
Ngoài ra, hành vi bịa đặt hoặc lan truyền những điều biết rõ là sai sự thật.
Nhằm xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm, danh dự hoặc gây thiệt hại đến quyền, lợi ích hợp pháp của người khác.
Sẽ cấu thành tội vu khống với mức phạt đến 7 năm tù tùy theo tính chất, mức độ của hành vi vu khống và hậu quả xảy ra.
Để phòng tránh và hạn chế hậu quả xảy ra cho bản thân, mọi người cần chú ý bảo mật thông tin cá nhân.
Và kịp thời trình báo cơ quan công an để được hướng dẫn xử lý khi xảy ra sự việc.